Tối qua, mưa rông kéo dài xuất hiện tại một số tỉnh thành phía Nam.
Đặc biệt có nơi có mưa đá khiến nhiều khu vực bị ảnh hưởng nặng.
Từ khoảng 18 giờ tối, mưa lớn kèm theo sấm chớp, gió giật mạnh đã xuất hiện tại nhiều quận huyện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là tại các tuyến đường Hoàng Hữu Nam, Lâm Viên.
Thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức xuất hiện hiện tượng mưa đá.
Kích thước hạt mưa đá khoảng từ 0,5 đến 2 cm. Mưa kéo dài trong khoảng 10 phút.
Mưa lớn kèm theo gió giật mạnh cũng đã xảy ra tại thành phố Biên Hòa, Trảng Bom, Định Quán.
Long Thành của tỉnh Đồng Nai, khiến nhiều cây xanh trong các khuôn viên doanh nghiệp, nhà vườn bị gãy đổ.
Mưa đá xuất hiện ở một số khu vực của nhiều phường như Tân Vạn, An Bình, Long Bình, Long Bình Tân.
Và An Hòa, gây ngập lớn khu vực ngã ba Phát Triển và quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Biên Hòa.
Khiến một số phương tiện xe máy, kể cả ô tô con bị ngập chết máy giữa dòng nước.
Ngay trong đêm, lãnh đạo các địa phương đã đến kiểm tra, chỉ đạo, khắc phục sự cố do thiên tai gây ra.
Đồng thời đến thăm hỏi, động viên lực lượng tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đã không quản ngại mưa gió bám chốt để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.